Ngày hôm nay, Bộ Công an đã long trọng tổ chức Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc toàn lực lượng Công an Nhân dân lần thứ 7.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 3 người thiệt mạng tại tỉnh Đồng Nai.
Hôm nay, các ban ngành đoàn thể tỉnh Bình Phước đã đến thăm hỏi động viên thân nhân của 4 người phụ nữ bị sét đánh thương vong giữa ruộng lúa.
Công an đã tổ chức trọng thể Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc trong toàn lực lượng Công an Nhân dân lần thứ 7. Đại hội được Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Chọn là đại hội điểm của các khối bộ ban ngành và đoàn thể trung ương. Tới dự và chỉ đạo đại hội có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Công an.
Dự đại hội còn có đại diện lãnh đạo và thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng các bộ ban ngành và đoàn thể trung ương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Đại diện anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, đặc biệt là sự có mặt của gần 400 đại biểu là những tập thể cá nhân điển hình tiên tiến xuất sắc.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc trong 5 năm vừa qua.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng Công an Nhân dân luôn quán triệt sâu sắc lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải.
Và những người thi đua là những người yêu nước nhất.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước.
Cụ thể là phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc gắn với phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Và cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Phong trào thi đua yêu nước của lực lượng công an nhân dân đã thực sự trở thành động lực thúc đẩy, động viên cán bộ chiến sĩ phấn đấu vươn lên về mọi mặt.
Góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phát biểu khai mạc đại hội, Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh, Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc là ngày hội lớn.
Là sự kiện chính trị quan trọng, đồng thời là đợt sinh hoạt chính trị có ý nghĩa sâu sắc của toàn lực lượng công an nhân dân.
Đại hội hôm nay nhằm tổng kết đánh giá toàn diện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn.
Và tôn vinh, biểu dương, nhân rộng các.

và tôn vinh biểu dương nhân rộng